Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương đã tổ chức hội nghị công bố kết quả sơ bộ Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2000.
Kết quả cho thấy là Việt Nam là quốc gia đông dân thứ 15 trên thế giới và thứ ba Đông Nam Á.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tính đến giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019, tổng dân số của Việt Nam là 96.208.984 người.
Với kết quả này, Việt Nam là quốc gia đông dân thứ 15 trên thế giới và thứ ba trong khu vực Đông Nam Á.
Như vậy, sau 10 năm kể từ năm 2009 đến nay, quy mô dân số Việt Nam tăng thêm 10,4 triệu người.
Cùng với đó là quá trình đô thị hóa diễn ra nhanh và rộng khắp tại nhiều địa phương, cũng tác động đến sự gia tăng dân số ở khu vực thành thị, nhất là các thành phố lớn. Rồi, ok, ấn đi.
Cái bức tranh về cái tốc độ đô thị hóa.
Và cái dân số sống ở thành thị nó phản ánh khá sát thực cái bức tranh về dân số và nhà ở của Việt Nam của chúng ta trong 10 năm qua.
Cái thông tin này để ngụ ý cho chính sách của chúng ta là cần phải đẩy mạnh hơn nữa cái quá trình cơ cấu lại cái lao động, cơ cấu lại dân cư ở thành thị.
Từ đó có giải pháp, có cái chính sách và có những cái hỗ trợ kịp thời để đẩy nhanh cái quá trình đô thị hóa và đặc biệt là những người dân sống ở khu vực đô thị.
Thông điệp của cái cuộc tổng điều tra dân số năm nay là một cuộc.
Tổng điều tra dân số vì một cái mục tiêu là không để ai bỏ lại phía sau.
Rồi đấy tới đây cái ban chỉ đạo sẽ có những cái phân tích đánh giá rất là cụ thể.
Không chỉ là quy mô cả về cơ cấu và đặc biệt là liên quan đến những cái chính sách về dân số gắn với phát triển.
Và những vấn đề liên quan đến nhà ở cho những người mà có thu nhập thấp, những người mà có cái hoàn cảnh khó khăn.
Và những người yếu thế, đặc biệt là những người mà có công trong gia đình chính sách.
Kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở trung ương là nguồn thông tin dữ liệu hết sức quan trọng.
Và cung cấp rất kịp thời cho các tiểu ban xây dựng văn kiện để trình Đại hội Đảng lần thứ 13.
Trong việc xác định chiến lược phát triển kinh tế xã hội đến năm 2030.
Là mốc kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước.